Liên quan đến những tồn tại vi phạm về phòng cháy chữa cháy tại các trung cư trên địa bàn thủ đô thời gian qua.
Ngày 3 tháng 4 tại cuộc họp của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về kiểm điểm tình hình công tác phòng cháy và chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Phó Chủ tịch Thường trực UBND tp Hà Nội Nguyễn Văn Sửu đã có ý kiến chỉ đạo chuyển hồ sơ, khởi tố điều tra theo quy định của pháp luật.
Chủ đầu tư các dự án trung cư cao tầng vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy nhưng chây ì không chịu khắc phục.
Cuộc họp có sự tham gia của nhiều sở ngành và đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Tại cuộc họp này, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Văn Sửu cũng nghiêm khắc phê bình Sở Xây dựng Hà Nội.
Về việc 6 tháng cuối năm 2017 và quý I năm 2018 đã không lắp đặt trụ nước chữa cháy.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư, Chính phủ, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trong công tác bảo đảm.
An toàn phòng cháy chữa cháy. Trong đó nhấn mạnh đến trách nhiệm của người đứng đầu các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Trung cư chưa hoàn thành khắc phục phòng cháy chữa cháy phải tiếp tục xử lý xong những tồn tại trước ngày 30 tháng 4.
Đối với 14 công trình có thể khắc phục được. Sau thời gian này, nếu chưa khắc phục sẽ có biện pháp mạnh.